Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin chiều nay sẽ là thông tin về phiên xét xử đại án Mobifone AVG.
Sau một ngày tạm dừng phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông là Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn cùng 12 đồng phạm.
Trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Vào sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên xử.
Đáng chú ý, trong phiên tòa sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát đã nêu quan điểm luận tội cũng như đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trước khi bước vào tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa nêu quan điểm luận tội.
Viện Kiểm sát cho rằng kết quả điều tra thẩm vấn công khai tại tòa xác định hành vi phạm tội của các bị cáo phù hợp với nội dung bản cáo trạng.
Viện kiểm sát đánh giá trong quá trình thực hiện dự án đầu tư.
Dịch vụ truyền hình của Mobifone, các bị can ở mỗi vị trí vai trò khác nhau tại Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và công ty thẩm định giá Amax.
Đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc đề xuất dự án đầu tư, đánh giá về tài chính kinh doanh của AVG, thẩm định giá.
Sử dụng kết quả thẩm định giá trị doanh nghiệp trong đàm phán và quyết định giá mua cổ phần của AVG trong việc lập trình dự án và quyết định phê duyệt dự án đầu tư.
Thanh toán, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại hơn 6.500 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định, trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Bắc Son giữ vai trò chính nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Quá trình điều tra, bị cáo Son đã thừa nhận hành vi phạm tội, nhưng tại phiên tòa, bị cáo lại không nhận tội, sau đó lại thay đổi lời khai và nhận một phần tội.
Điều này cho thấy bị cáo Son chưa thành khẩn khai báo, chưa thật sự ăn năn, chưa khắc phục hậu quả.
Về việc nộp lại số tiền 3 triệu đô la Mỹ đã nhận hối lộ. Vì thế, cần phải áp dụng hình phạt thật nghiêm khắc mới tương xứng với hành vi phạm tội.
Bị cáo Lê Nam Trà dù mức độ phạm tội rất nghiêm trọng, nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn 2,5 triệu đô la Mỹ, chỉ sau bị cáo Nguyễn Bắc Son 3 triệu đô la Mỹ.
Nhưng bị cáo Trà thành khẩn khai báo, có ý thức khắc phục hậu quả nên được áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Trương Minh Tuấn thành khẩn khai báo, chủ động tích cực khai báo, có ý thức khắc phục hậu quả.
Khi thực hiện hành vi phạm tội là do bị cáo Nguyễn Bắc Son ép phải thực hiện chứ không chủ định thực hiện nên được áp dụng các tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Tuấn nhận hối lộ ít nhất với số tiền 200.000 đô la Mỹ trong số 4 bị cáo bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác cũng được đại diện Viện Kiểm sát áp dụng các tình tiết giảm nhẹ do thành khẩn khai báo.
Giúp cơ quan tố tụng nhanh chóng làm rõ bản chất vụ án.
Sau khi phân tích, đánh giá toàn bộ hành vi phạm tội của từng bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án cụ thể như sau.
Đối với nhóm tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Bắc Son, sinh năm 1953, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, từ 16 đến 18 năm tù.
Trương Minh Tuấn, sinh năm 1960, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Từ 6 đến 7 năm tù.
Lê Nam Trà, sinh năm 1961, cựu chủ tịch Hội đồng thành viên Mobifone, từ 7 đến 8 năm tù.
Các bị cáo còn lại đề nghị mức án từ 2 đến 5 năm tù.
Đối với nhóm tội nhận hối lộ, Nguyễn Bắc Son, tử hình. Tổng hợp hình phạt hai tội là tử hình.
Trương Minh Tuấn 8 đến 9 năm tù. Tổng hợp hình phạt của hai tội là từ 14 đến 16 năm tù.
Lê Nam Trà.
Sáu đến 17 năm tù. Tổng hợp hình phạt của hai tội là từ 23 đến 25 năm tù.
Cao Duy Hải 11 đến 12 năm tù. Tổng hợp hình phạt của hai tội từ 14 đến 16 năm tù.
Phạm Nhật Vũ, sinh năm 1973, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, từ 3 đến 4 năm tù về tội đưa hối lộ.
Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra trong chiều nay với phần tranh luận của các luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Vâng ạ, các thông tin tiếp theo về phiên xét xử sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị và các bạn hãy chú ý theo dõi.
Bản tin tiếp tục với thông tin từ Nghệ An.
Tám đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vào cuối tháng 11 vừa bị công an huyện Nam Đàn bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, 8 đối tượng thuộc hai nhóm thanh niên trú tại xã Vân Diên, huyện Nam Đàn.
Đêm ngày 29 tháng 11 tại khu vực chợ Sen thuộc xóm Nam Sơn, xã Vân Diên, do mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên khoảng 10 người đã sử dụng dao tiếp sắt rượt đuổi đánh nhau khiến hai người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tin báo, lực lượng công an đã hiện trường tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Đến ngày 20 tháng 12, 8 đối tượng đã bị bắt giữ.
Công an Nam Đàn cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau khiến một người tử vong, đó là vụ việc xảy ra vào tối qua tại Lâm Đồng.
Hiện công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ hai đối tượng là Trần Viết Minh Hiệp trú tại Đắk Lắk và Ngô Quốc Huy trú tại thành phố Đà Nẵng cùng tạm trú tại thành phố Đà Lạt về hành vi giết người.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút tối qua, Hiệp và Huy đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dẫn đến đánh nhau với anh Lê Vũ Minh, Lê Vũ Linh ở cùng dãy nhà trọ và cả ba cùng đi làm thợ điện với nhau.
Trong lúc đánh nhau, Hiệp đã dùng dao đâm anh Linh một nhát, anh Linh được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Sau khi gây án thì Hiệp và Huy đã bỏ trốn khỏi phòng trọ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt đã truy nóng và vận động hai đối tượng ra đầu thú.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã bàn giao hai đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ hàng chục đối tượng lâm tặc bao vây chém đứt gân tay cán bộ kiểm lâm tại vườn quốc gia York Don, tỉnh Đắk Lắk.
Năm người liên quan đã bị công an huyện Ea Súp tỉnh Đắk Lắk bắt giữ trong đêm qua 19 tháng 12.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 12, hai kiểm lâm của vườn quốc gia York Don là Y Khoan Bờ Giá và Y Thông Chỉ Bờ Giá.
Trong lúc đi tuần tra đã phát hiện một nhóm lâm tặc đang phá rừng.
Tại tiểu khu 276 thuộc vườn quốc gia Gióc Đôn, thuộc xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Hai cán bộ kiểm lâm này đã nhanh chóng khống chế nhóm lâm tặc.
Lúc này, các đối tượng lâm tặc khác đã lao vào giải cứu đồng bọn.
Trong lúc bị lâm tặc tấn công, kiểm lâm Y Thông chỉ bờ giá bị trúng một nhát chém vào tay, đứt gân, mất nhiều máu.
Sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Ea Súp đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy bắt nhóm đối tượng gây án. Sau khi công an huyện nhận được tin.
Tại vườn quốc gia Yok Đôn, các đối tượng có hành vi chống cái lực lượng kiểm lâm đang thi hành nhiệm vụ.
Và một đồng chí kiểm lâm bị thương thì lực lượng công an huyện đã trực tiếp tôi chỉ đạo.
Thành lập 3 cái tổ công tác tiến hành vào hiện trường sàng lọc các đối tượng vi phạm về khai thác.
Chế biến, vận chuyển cái lâm sản trái phép.
Thì qua cái rà soát sàng lọc, chúng tôi xác định.
Rằng là 5 đối tượng này đã vào khai thác hai cây gỗ tại rừng quốc gia York Don.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Y Gió Hờ Quynh, Bu Lệ Hờ Quynh, Lương Văn Huỳnh.
Cùng chú ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, Y Khoáng Mờ Giao, Y Thất Mờ Giao, cùng chú tại huyện Ea Súp.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định đối tượng cầm dao trực tiếp chém kiểm lâm là Y Gió Hơ Quỳnh.
Công việc của em hàng ngày hay trồng mì làm ruộng trong khi thiếu tiền.
Là rủ anh em đi phá rừng.
Tụi em thường đi ở chỗ nào vắng vẻ buổi tối, lúc đầu là em đang soi đèn cho Y Lẹo đang cắt.
Có một anh cán bộ kiểm lâm bay vô để chụp em.
Xong rồi em cầm dao em chém vô cán bộ kiểm lâm, rồi em bỏ chạy.
Theo công an huyện Ea Súp thì tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Các đối tượng lâm tặc đã chặt hạ được hai cây gỗ căm xe nhóm 2 có khối lượng khoảng 3 mét khối.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bất chấp những bài học đắt giá về các vụ tai nạn giao thông do tài xế điều khiển phương tiện.
Sau khi đã sử dụng rượu bia cũng như các chất kích thích thời gian qua.
Nguyễn Văn Ngân, chú tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Là tài xế xe tải đường dài vẫn sử dụng ma túy, sau đó thì điều khiển phương tiện.
Vào sáng nay, Ngân đã bị công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Khi đến khu vực xã Lương Phi, huyện Tri Tôn, tổ công tác thuộc lực lượng công an huyện Tri Tôn.
Phát hiện xe tải do tài xế Nguyễn Văn Ngân điều khiển có biểu hiện vi phạm luật giao thông.
Tổ công tác dừng phương tiện kiểm tra và phát hiện Ngân không có giấy phép lái xe.
Ngoài ra, lực lượng còn phát hiện trên xe có các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, Ngân dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Ngân khai nhận trong quá trình chở hàng hóa từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi tỉnh Kiên Giang có sử dụng ma túy.
Đang trên đường quay về thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Hiện Ngân đã được đưa vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh.
Cắt cơn giải độc để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Nhật Minh trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị công an thành phố Đồng Hới bắt giữ.
Minh chính là đối tượng nằm trong chuyên án được công an thành phố Đồng Hới xác lập trước đó.
Để đấu tranh với hành vi trộm cắp tài sản xảy ra trong thời gian qua trên địa bàn.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Trong đó có 4 vụ đối tượng thực hiện một mình, 2 vụ thực hiện cùng với đối tượng Trần Phan Hoàng.
Trú tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Tài sản trộm cắp chủ yếu là máy tính xách tay, điện thoại, máy tính bảng, xe máy.
Với tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Lực lượng công an thành phố Đồng Hới đã thu hồi tài sản gồm một xe máy và một máy tính bảng.
Có giá trị khoảng 30 triệu đồng để trả lại cho bị hại.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Thành.
Tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Mỹ, xã Long Thành Bắc.
Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m67, da ngăm đen và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu.
Tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đặng Văn Nhật sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại ấp 3.
Xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Và đối tượng Lê Thanh Điền, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Bào Đưng.
Xã Tân Phong, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, có sẹo thẳng 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.